Dạng sáng ngày hôm nay 31 tháng 7 tại xã Võ Lao, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai đã xuất hiện một trận lũ ống bất ngờ trong đêm.
Trận lũ đã khiến cho một người mất tích khi đi qua ngầm tràn trên suối Nậm Mả.
Nạn nhân được xác định là chị Triệu Thị Siết sinh năm 1986, trú tại thôn 4, xã Nậm Dạng, huyện Văn Bàn.
Chị Siết gặp tai nạn khi đi qua ngầm Nậm Mả để về nhà.
Sau khi nhận được tin báo, Ủy ban nhân dân xã Võ Lao đã huy động khoảng 50 cán bộ và người dân tiến hành tìm kiếm.
Đến 4 giờ sáng cùng ngày, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy xe máy của nạn nhân cách nơi xảy ra tai nạn 3 km.
Hiện lực lượng cứu hộ vẫn đang khoanh vùng và nỗ lực tìm kiếm nạn nhân.